Những ngày gần đây, bên cạnh câu chuyện củ cải rớt giá mạnh ở Mê Linh, Hà Nội.
Nhiều địa phương cũng có thông tin về việc su hào không tiêu thụ được và nông dân phải nhổ bỏ.
Thực tế là câu chuyện rau củ, đặc biệt là su hào bị rớt giá thê thảm so với vụ đầu là có thật.
Tuy nhiên, đây chỉ là tình trạng dư thừa cục bộ chứ không phải là trên diện rộng.
Nguyên nhân đến từ việc liên tiếp gối vụ của người nông dân.
Đây là vùng trồng rau ven đô thuộc quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Giá bán mỗi cây su hào hiện chỉ có 800 đến 1.000 đồng một cây, vừa bằng giá cây giống thời điểm bắt đầu trồng.
Như vậy, công chăm bón hơn một tháng trời qua coi như không có.
Giá thấp nhưng thương lái cũng không đến mua tận ruộng mà người dân phải tự chở đi chợ bán. Chở một xe su hào đi bán.
Được độ 100-200 thì lại tiền xăng, lại tiền túi bóng, lại tiền vé chợ thì cũng chả còn được bao nhiêu, cho nên là người ta cũng nhiều nhà người ta cũng ở đây cũng có nhà người ta chặt về cho bò ăn.
Như lúc này thì tầm độ một sào khoảng độ triệu rưỡi 2 triệu rồi.
Cho nên là cũng lỗ.
Nhưng mà có nghĩa là làm nhà nông thì mình phải chấp nhận.
Đáng nói là câu chuyện su hào rớt giá không phải là câu chuyện mới xảy ra lần đầu.
Nhưng những hộ dân đã có kinh nghiệm và tính toán được lượng tiêu thụ rau củ thời điểm sau Tết đã hạn chế trồng nên giảm được thiệt hại.
Đầu mùa trồng rau là bà con này trồng là được.
Đến đợt hai là bà con là được đồng nào thì thua.
Không được cái gì nữa.
Cơ quan chức năng cũng khẳng định tình trạng su hào ế như trên chỉ là cục bộ chứ không phải trên diện rộng.
Song thực tế này phản ánh tình trạng phát triển một cách tự phát, không có sự liên kết giữa sản xuất với thị trường tiêu thụ, nhất là đối với những cây rau màu.
Nó cũng phản ánh là cái chu kỳ thu hoạch cuối vụ của chúng ta nó chưa tương thích với cái chu kỳ giá của sản phẩm.
Trước Tết thì giá nó được cao.
Sau Tết thì có.
Chững lại mấy ngày Tết thì do cái hệ thống mà chợ dân sinh rồi hệ thống thương lái nó chưa có đồng đều.
Thứ ba là cái thời tiết nó cũng là rất là tốt, đâm ra cái sản lượng nó tăng.
Và cái thứ tư là chúng tôi nghĩ rằng là tiến tới đây thì một số xuất phát từ tình hình đó thì tới đây chúng ta có một số giải pháp.
Thứ nhất là cái thông tin thị trường cần phải đầy đủ hơn cho bà con nông dân.
Đặc biệt là cái thông tin từ Sở Nông nghiệp về tới bà con và tổ chức thực hiện tại địa phương như thế nào.
Thì điều đấy là chúng ta cần phải sát hơn.
Rõ ràng đây là hậu quả của thực trạng liên tiếp xảy ra gối vụ mà không tính toán đến nhu cầu thị trường ở từng thời điểm có thể biến động.
Và nếu còn tiếp tục tình trạng tự phát này thì có lẽ câu chuyện nông sản dư thừa sẽ không chỉ dừng lại ở củ cải hay su hào.